Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, trong 24 giờ qua.
Thành phố có 8 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 4 ca trong khu vực phong tỏa, 4 ca trong khu vực cách ly.
Từ đợt dịch thứ tư ngày 29 tháng 4, trên địa bàn thành phố ghi nhận 4.010 ca mắc covid 19.
Số F0 ghi nhận tại cộng đồng là 1.603 ca.
Về chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, quận Hoàn Kiếm, CDC Hà Nội ghi nhận tổng số 33 ca mắc.
Trong đó có 17 người sinh sống tại Hà Nội, 16 người từ các tỉnh khác đến điều trị hoặc chăm sóc người bệnh.
Về kết quả lấy mẫu xét nghiệm những người liên quan, CDC Hà Nội cho biết đến 12 giờ ngày 4 tháng 10.
Các đơn vị đã lấy tổng số mẫu là 16.808 mẫu, trong đó có 15.251 mẫu có kết quả xét nghiệm, phát hiện 33 ca dương tính.
Trong đó 8.794 mẫu xét nghiệm là nhân viên y tế, người bệnh, người chăm sóc đang ở trong bệnh viện, phát hiện 27 mẫu dương tính.
Khu vực dân cư xung quanh bệnh viện là 1.
Trong đó có 2 ca dương tính.
Ngoài ra, Hà Nội đã phối hợp với các địa phương lấy 6.629 mẫu là người về từ Bệnh viện Việt Đức, đã có 5.072 mẫu có kết quả.
Phát hiện 4 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Các quận huyện đã rà soát quản lý 7.172 người liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trong thời gian từ 15 tháng 9 đến 30 tháng 9.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đang tiến hành chuyển bệnh nhân điều trị nội trú đến 3 bệnh viện khác nhau để đảm bảo an toàn.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng thông tin, sáng ngày 5 tháng 10, cơ sở y tế đã phối hợp và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm lần 3 cho những người có liên quan.